Đó là những nội dung chính trong bản tin an ninh thế giới hôm nay 24 tháng 1.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình, sau đây là phần tin chi tiết.
Con số thương vong trong trận động đất có độ lớn 7,1 tại khu vực biên giới giữa Trung Quốc.
Kyrgyzstan vào sáng ngày hôm qua, hiện đã tăng lên 53 người, trong đó 3 người thiệt mạng và 50 người bị thương.
Động đất xảy ra ở khu tự trị Tân Cương, Tây Bắc Trung Quốc, hơn 12.400 người đã được sơ tán.
Trong khi công tác tìm kiếm cứu hộ đang diễn ra khẩn trương trong thời tiết âm 10 độ C.
Theo thống kê sơ bộ, 47 ngôi nhà đã bị sập, 78 ngôi nhà bị hư hại, điện bị cắt.
Sở Đường sắt Tân Cương đã phải ngừng hoạt động sau khi 27 tuyến được thông báo bị ảnh hưởng bởi động đất.
Tại Kyrgyzstan, nhiều người cũng phải đi sơ tán sau động đất. Hiện chưa ghi nhận thương vong và thiệt hại tại đây.
Nhưng tại thành phố Almaty, 44 người được xác nhận bị thương.
Kazakhstan cũng ghi nhận hai trận động đất có độ lớn 5,2 và 5,3 sau ít giờ.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin thông báo lực lượng quốc phòng nước này đã thực hiện các vụ tấn công cần thiết.
Nhằm vào ba cơ sở của nhóm vũ trang Kataeb Hezbollah và các nhóm khác ở Iraq.
Chỉ vài ngày sau khi binh lính Mỹ đồn trú ở miền Tây Iraq bị tấn công bằng tên lửa và rocket.
Ông Austin khẳng định Mỹ không có ý định leo thang xung đột trong khu vực, nhưng đã chuẩn bị sẵn sàng để thực hiện thêm các biện pháp bảo vệ người dân và cơ sở của mình.
Trong khi đó, Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ cho biết các vụ tấn công nhằm vào mục tiêu vào trụ sở chính, nhà kho và các địa điểm huấn luyện năng lực tấn công rocket, tên lửa và thiết bị bay không người lái một chiều của Kataeb Hezbollah.
Theo Lầu Năm Góc, Mỹ và các lực lượng đồng minh ở Iraq và Syria đã trở thành mục tiêu của hơn 150 vụ tấn công, và đến nay Washington đã tấn công đáp trả ở cả hai nước.
Hiện Mỹ đang đồn trú khoảng 2.500 binh sĩ ở Iraq và 900 binh sĩ ở Syria như một phần trong các nỗ lực ngăn chặn lực lượng khủng bố IS trỗi dậy ở hai quốc gia Trung Đông này.
Chiều qua theo giờ địa phương, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhóm họp để thảo luận về cuộc khủng hoảng ngày càng nghiêm trọng ở dải Gaza, cũng như toàn bộ khu vực Trung Đông.
Cuộc họp có sự tham dự của ngoại trưởng, đại sứ và quan chức ngoại giao cấp cao của nhiều nước để thảo luận về xung đột và tình hình căng thẳng tại dải Gaza.
Trong bối cảnh Israel tiếp tục chiến dịch quân sự quy mô lớn, số người thương vong tăng lên mỗi ngày, bất ổn đang lan rộng và cộng đồng quốc tế khẩn thiết kêu gọi các bên liên quan đạt được một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bày tỏ quan ngại sâu sắc trước tình trạng bạo lực đang lan khỏi Gaza.
Thương vong gia tăng ở khu vực bờ Tây bị chiếm đóng, bao gồm cả Đông Jerusalem, các vụ giao tranh giữa lực lượng vũ trang Israel và Liban, các vụ tấn công tại Syria và Iran, cũng như tình hình bất ổn trên Biển Đỏ.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc tái khẳng định giải pháp hai nhà nước là lối thoát duy nhất cho khủng hoảng, đồng thời kêu gọi các bên ngừng bắn ngay lập tức và trả tự do vô điều kiện cho các con tin.
Ông Guterres hối thúc cộng đồng quốc tế đoàn kết để thúc đẩy một tiến trình hòa bình có ý nghĩa ở khu vực này.
Tại phiên họp, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng Hội đồng Bảo an đến nay vẫn chưa có phản ứng thích hợp để chấm dứt xung đột hay triển khai các bước đi nhằm ngăn chặn bất ổn leo thang ở Trung Đông.
Ông Lavrov đề nghị trao cho người Palestine quyền dân chủ để tự quyết.
Bà Uzra Zeya, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ khẳng định Washington sẽ tiếp tục tiến hành các nỗ lực hạ nhiệt căng thẳng, kêu gọi các nhà lãnh đạo Israel hành động nhiều hơn nữa để bảo vệ dân thường, nhân viên nhân đạo và tuân thủ luật pháp quốc tế. The United States has repeatedly warned Iran and its proxies not to engage in opportunistic attacks and risk instigating a wider
Sau nhiều cuộc thảo luận kéo dài, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã phê chuẩn việc Thụy Điển gia nhập Liên minh Bắc Đại Tây Dương NATO, qua đó gạt bỏ được một rào cản khó khăn. Tuy nhiên, Stockholm vẫn phải đối mặt với cửa ải cuối cùng là Hungary.
Vào tối ngày 23 tháng 1, các nhà lập pháp Thổ Nhĩ Kỳ đã phê chuẩn đơn gia nhập NATO của Thụy Điển với 287 phiếu thuận, 55 phiếu chống và 4 phiếu trắng.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Dự kiến sẽ ký thành luật trong những ngày tới, chấm dứt tình trạng trì hoãn kéo dài 20 tháng khiến một số đồng minh phương Tây của Ankara thất vọng.
Sau khi Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ phê chuẩn đơn gia nhập NATO của Thụy Điển, Thủ tướng Thụy Điển ông Ulf Kristersson cho biết Stockholm đã tiến một bước gần hơn đến việc gia nhập liên minh quân sự này.
Việc Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ phê chuẩn đơn gia nhập NATO của Thụy Điển khiến Hungary trở thành nước trì hoãn tiến trình gia nhập NATO cuối cùng của quốc gia Bắc Âu.
Trước đó, chính phủ Hungary cũng nhiều lần tuyên bố họ sẽ là thành viên NATO cuối cùng phê chuẩn Thụy Điển gia nhập liên minh.
Trong diễn biến mới nhất, vào ngày 23 tháng 1, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết ông đã mời người đồng cấp Thụy Điển tới thăm để đàm phán việc gia nhập NATO.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết số ca mắc sởi được báo cáo đã tăng vọt lên trên 30.000 ca ở châu Âu trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 10 năm ngoái, cao gấp 30 lần so với năm 2022.
Theo thông báo, các ca mắc sởi được báo cáo ở 40 trong tổng số 53 nước ở khu vực châu Âu.
Nga và Kazakhstan có nhiều ca nhất với 10.000 trường hợp ở mỗi nước.
Ở khu vực Tây Âu, Anh có nhiều ca nhiễm nhất với 180.
WHO cho rằng tỷ lệ tiêm chủng ngừa căn bệnh này đã giảm trong đại dịch COVID-19 và cần có những nỗ lực tiêm chủng khẩn cấp để ngăn chặn sự lây lan thêm.
Ước tính có khoảng 1,8 triệu trẻ sơ sinh ở khu vực châu Âu không được chủng ngừa bệnh sởi trong khoảng thời gian từ năm 2020 đến năm 2022.
Báo cáo của WHO cũng cho biết, vào năm 2021, ước tính có khoảng 128.000 ca tử vong do bệnh sởi trên toàn thế giới, chủ yếu là ở trẻ em dưới 5 tuổi chưa được tiêm chủng.
Trong bối cảnh xung đột giữa lực lượng Hamas và Israel hạn chế hoạt động viện trợ thực phẩm cho những người đang có nhu cầu ở dải Gaza.
Chương trình Lương thực Thế giới cảnh báo tình hình an ninh lương thực tại giải đất này đang lún sâu vào thảm họa, với nguy cơ xảy ra nạn đói gia tăng theo từng ngày.
Theo Tổ chức Lương thực Thế giới, kết quả nghiên cứu từ ngày 24 tháng 11 đến 7 tháng 12 năm ngoái cho thấy.
Toàn bộ 2,2 triệu người sống tại vùng lãnh thổ này đang rơi vào khủng hoảng, mất an ninh lương thực trầm trọng hoặc tồi tệ hơn.
Hoạt động viện trợ cho Gaza bị hạn chế kể từ khi xung đột giữa Hamas Israel nổ ra hồi tháng 10 năm ngoái.
Mới đây, Tổ chức Lương thực Thế giới cho hay chính quyền Israel đã từ chối khoảng 70% đề nghị viện trợ thực phẩm cho miền Bắc Gaza.
Và cơ quan này cũng không thể tiếp cận khu vực này để phân phát hàng viện trợ.
Chuyến hàng viện trợ gần đây nhất tới Gaza là vào ngày 11 đến 13 tháng 1 vừa qua.
Mang theo 200 tấn thực phẩm dành cho 15.000 người. Số lượng này rất ít so với nhu cầu thực tế.
Thưa quý vị, khi đến Armenia, đặc biệt là tại thành phố Gyumri.
Người ta sẽ thường thấy ngỡ ngàng trước những công trình công cộng hoặc các tòa nhà.
Sử dụng các cửa sắt, hàng rào hay cánh cổng được uốn lượn vô cùng tinh xảo và đặc sắc.
Tạo ra bản sắc văn hóa của đất nước.
Đóng một vai trò quan trọng trong bản sắc văn hóa địa phương và đặc điểm văn hóa của thành phố Gyumri, Armenia trong nhiều thế kỷ qua.
Đó chính là nghề rèn truyền thống.
Vào tháng 12 năm ngoái, nghệ thuật này đã được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt. Gyumri là.
Dạng và cũng là nơi có nhiều người dân từ các thành phố khác di chuyển đến đây. Từ các thành phố khác nhau của Armenia, đặc biệt là các thợ thủ công ở phía tây Armenia chuyển đến đây.
Tất nhiên trong số đó nghề thợ rèn đóng vai trò rất đặc biệt.
Nghề rèn là một trong những nghề thủ công phổ biến nhất ở Armenia và nó phát triển mạnh mẽ vào thế kỷ 19.
Người ta có thể thấy rằng chính những người thợ rèn đã hình thành nên nét văn hóa của thành phố Gyumri.
Và đã trở thành nơi giao thoa của các nghề thủ công.
Các lò rèn đã được duy trì ở Gyumri.
Đó là những lò rèn truyền thống, những lò rèn cha truyền con nối.
Nghề rèn đã trở thành nghề thủ công được phổ cập rộng rãi khắp Armenia.
Tuy nhiên, tại Gyumri, nghề rèn vẫn được duy trì như một nghề truyền thống và là một phần hương vị của thành phố.
Ký ức về nghề rèn vẫn còn được duy trì đến nay là thế hệ thứ sáu.
Hai bậc thầy của nghề rèn đó chính là Papoyan Platon và Manoyan Hovhannes.
Và những di sản họ để lại vẫn còn được lưu giữ và được lan rộng ở khắp các thành phố của Armenia.
Con cháu của ông Pellaton và Ovans ngày nay là những người trẻ thuộc thế hệ thứ sáu đang giữ ngọn lửa truyền thống.
Đóng vai trò tích cực trong việc bảo vệ và truyền tải nghề rèn truyền thống này, cùng với lịch sử, kỹ năng và kiến thức về nó.
Công việc này là do ông nội của chúng tôi truyền lại.
Tôi đã là đời thứ sáu.
Tôi và bố tôi. Đó là một truyền thống trong gia đình chúng tôi.
Đàn ông chúng tôi không làm bất kỳ công việc nào khác.
Ngay cả khi không có việc làm, chúng tôi cũng chưa làm việc khác.
Khi tôi có con trai, chắc chắn cháu sẽ phải tiếp tục công việc này.
Thằng bé chắc chắn phải giúp đỡ cha mình, sau đó mới học hỏi và tiếp nối công việc này.
Được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, từ đời cha ông của anh Papoyan đã chế tác cẩn thận những món đồ như cổng, cửa và đèn chùm.
Ngoài ra, còn một số các hạng mục trang trí các tòa nhà công cộng và tư nhân ở Gyumri như nhà thờ, bảo tàng, phòng trưng bày và nhà hàng.
Tuy nhiên, anh Papoyan lo ngại về tương lai của nghề này sẽ bị mai một theo thời gian.
Bạn biết đấy, hiện tại nếu bạn ra ngoài hỏi thì có rất nhiều người thợ rèn, nhưng thực tế nó lại là một nghề đang bị mai một.
Giờ đây nhiều người dựa vào máy móc để tạo ra những sản phẩm giống như những thợ rèn truyền thống.
Rồi họ tự phong mình là thợ rèn.
Nhiều người thích làm việc với những cỗ máy đơn giản hơn và họ quên đi những cách làm cũ. Điều này sẽ đẩy nguy cơ nghề rèn thuần túy dần biến mất.
Nghề rèn và những sáng tạo của nghề này là một phần quan trọng tạo nên bản sắc kiến trúc của Gyumri và có thể được nhìn thấy ở cả bên trong và bên ngoài các tòa nhà tư nhân và công cộng.
Sự công nhận của UNESCO càng củng cố thêm tầm quan trọng của loại hình nghệ thuật cổ xưa này và tầm quan trọng lâu dài của nó.
Đối với di sản văn hóa của Gyumri nói riêng và Armenia nói chung.
Bản thân Gyumri không chỉ là nơi bảo tồn nghề rèn truyền thống mà còn trở thành thành phố nổi bật với cách tiếp cận rèn nghệ thuật.
Việc đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của UNESCO đã nâng cao trách nhiệm của những người thợ rèn truyền thống của Gyumri.
Họ phải bảo tồn và truyền lại nghề thủ công, tạo ra những học sinh mới và nghề thủ công phải được tiếp tục trong thành phố.
Những người thợ rèn truyền thống ở Gyumri cũng hy vọng sẽ giữ được nghề truyền thống này bằng cách dạy lại cho các thế hệ sau mình.
Mọi thứ đều phụ thuộc vào tình yêu. Nếu bạn có nó trong máu, thì bạn sẽ yêu nó và hiểu rằng đó là thứ không thể mất đi.
Bạn cần hiểu rằng bạn không có quyền đánh mất nó, bạn nên tiếp tục duy trì nghề truyền thống này.